Dự kiến cuối năm nay, Trung tâm Hồi sức tích cực do Bệnh viện Trung ương Huế quản lý sẽ rút quân khỏi thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Y tế thành phố đã xây dựng bệnh viện dã chiến 3 tầng điều trị bệnh nhân Covid-19 từ trung bình, nặng và nguy kịch.
Trong thời gian chống dịch vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh đã nhận hỗ trợ rất lớn từ trung ương đến cơ sở y tế địa phương.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đến nay, thành phố đã vượt qua khó khăn, tỷ lệ người nhiễm và trở nặng giảm xuống rõ rệt.
Do đó, Bộ Y tế rút nguồn nhân lực về và bàn giao các bệnh viện dã chiến và trung tâm hồi sức lại cho thành phố.
Ngoài Bệnh viện Nhân dân Gia Định đã tiếp nhận trung tâm hồi sức của Bệnh viện Bạch Mai.
Sắp tới, Bệnh viện Đại học Y Dược sẽ tiếp nhận trung tâm hồi sức của Bệnh viện Việt Đức.
Cuối năm 2021, Bệnh viện Nhân dân 115 sẽ tiếp nhận Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Trung ương Huế.
Về trang thiết bị y tế, tất cả những gì của các bệnh viện mang vào hỗ trợ thành phố sẽ được mang về.
Còn cơ sở vật chất do nhà tài trợ hỗ trợ công tác chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ được bàn giao cho thành phố để phục vụ người dân.
Bên cạnh đó, để đáp ứng năng lực điều trị, Sở Y tế tp hcm đã xây dựng bệnh viện dã chiến 3 tầng.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 từ trung bình nặng và nguy kịch do các bác sĩ tại các bệnh viện luân phiên hỗ trợ.
Sở Y tế kỳ vọng với bệnh viện này, số ca hồi sức sẽ giảm và bệnh nhân không cần phải chuyển viện.